Năm 2022, Vĩnh Phúc là tỉnh đứng đầu cả nước về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.

Một tỉnh được đánh giá là điểm sáng, đứng đầu trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nhưng thực tế lại trái ngược hoàn toàn.
Từ đây đặt ra vấn đề về sự thực chất, tính hiệu quả trong hoạt động của ban chỉ đạo cấp tỉnh.

Theo kết quả công bố của Thanh tra Chính phủ.

Có 15 địa phương đạt từ 70 điểm trở lên.

Tại hội nghị lần thứ 5 của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh.

Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Vĩnh Phúc.
Yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương chủ động kiểm tra công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại cơ quan, đơn vị để kịp thời ngăn chặn từ sớm, từ xa các vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Tuy nhiên, lời nói đã không đi đôi với việc làm. Tình trạng gọi là trên nóng dưới lạnh là vẫn còn tồn tại. Vậy thì phải chăng là chúng ta phải xem lại?
Trò trách nhiệm của các cấp ủy Đảng ở địa phương, công tác thanh tra kiểm tra giám sát như thế nào, công tác phê bình tự phê bình như thế nào. Vậy thì chúng ta cần phải đổi mới, cần phải chấn chỉnh lại cái hoạt động phòng chống công tác phòng chống tham nhũng của địa phương. Chống tham nhũng tiêu cực vốn đã là công việc khó khăn.
Nhưng chống tham nhũng tiêu cực ở các địa phương lại càng khó khăn hơn.
Ở đây tư tưởng thân hữu hay địa phương chủ nghĩa có sức chi phối mạnh mẽ.

Cấp sở. Và qua một loạt các cái thời gian như vậy thì cái tính thân hữu, cái tính gắn bó của nó.
Kể cả chuyện tình làng nghĩa xóm lẫn cái chuyện ân huệ lẫn nhau là nó ràng buộc rất là ghê gớm.
Cho nên đấy là một cuộc đấu tranh rất khó khăn.

Bởi lẽ người đứng đầu vốn có tính chi phối mạnh mẽ.
Một khi người đứng đầu đã chót nhúng chàm.

Bộ máy thanh tra, kiểm tra, giám sát, kể cả bộ máy cơ quan tư pháp rất dễ bị vô hiệu hóa.
Do chúng ta có người đứng đầu Đảng, chính quyền đấy là rất là cao.
Cho nên là có thể chi phối tất cả các hoạt động của các cơ quan.

Người đứng đầu vi phạm có thể lũng đoạn được bộ máy Đảng và nhà nước gì đó được.

Như vậy, có thể thấy để công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương đạt hiệu quả như mong muốn.

Biến chất là công việc rất khó khăn, phức tạp vì các đối tượng tham nhũng tiêu cực luôn nghĩ ra trăm phương nghìn kế.

Trong công tác đấu tranh với tham nhũng tiêu cực thì quá trình hoạt động tại các địa phương.
Cần sự quan tâm, chỉ đạo sâu sát, quyết liệt từ Trung ương.

Để chống tình trạng hình thức, cục bộ trong quá trình hoạt động.
Cái ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương ấy, cũng như ban chỉ đạo phòng chống tiêu cực ở trung ương ấy.
Làm sao chúng ta chỉ đạo lãnh đạo cơ quan có một cái sự phối hợp chặt chẽ.
Chúng ta đưa ra các giải pháp đồng bộ và đặc biệt là nhấn mạnh cái thái độ trách nhiệm của cán bộ đảng viên.
Nhất là những người lãnh đạo, đặc biệt là người đứng đầu.

Xây dựng một cái đội ngũ cán bộ liêm chính để làm sao chúng ta có một cái cơ chế quản lý chặt chẽ.
Đấy mới là điều quan trọng.
Trong đó, cá thể hóa trách nhiệm người đứng đầu, kiểm soát quyền lực người đứng đầu được xem là giải pháp căn cơ.

Người đứng đầu nó như là một người tư lệnh.

Vậy thì chúng ta phải có một cái cơ chế lãnh đạo có tính chất tập thể.
Để chúng ta có thể đấu tranh ngay từ đầu để tránh cái tình trạng gọi là độc đoán.
Như ở một số nơi dẫn đến cái câu chuyện là người đứng đầu vi phạm.

Đã kiên quyết đưa ra khỏi Đảng những cán bộ đảng viên không còn đủ tư cách, bất kể đó là ai, ở vị trí nào.
Tuy vậy, để công cuộc đấu tranh với tham nhũng tiêu cực tiếp tục có thêm những kết quả to lớn hơn nữa.
Nhất là ở các địa phương, thì quyết tâm chính trị phải đi đôi với những giải pháp đủ mạnh để phòng chống hiệu quả.